Lập được một cái kế hoạch để giúp cho các con có cái chương trình giáo dục phù hợp và định hướng nghề nghiệp về sau cơ, chứ còn giáo viên bình thường thì sẽ khó có thể làm được. Vâng, khi mà xảy ra những cái sự việc không mong muốn thì chúng ta lại nói đến câu chuyện trách nhiệm. Vậy thì trong cái câu chuyện này thì câu chuyện trách nhiệm cần được nhìn nhận thế nào và cần phải truy cứu trách nhiệm cụ thể thế nào thưa ông? Thực tế thì
Nói như thế này, thế người.
Đứng đầu cái cơ sở giáo dục sẽ.
Phải là cái người chịu trách nhiệm lớn nhất rồi.
Có bất cứ cái câu chuyện gì xảy ra thì.
Người đứng đầu luôn luôn sẽ là.
Cái người phải nắm được hết tất cả.
Những cái tình tiết và sẽ cần phải.
Có những phương pháp xử lý phù hợp. Ở đây.
Thì chúng ta chỉ cần.
Gọi là chia sẻ rằng là đôi lúc.
Cái việc mà xử lý nó lại.
Nằm ngoài cái tầm nhận thức của các thầy cô.
Về cơ bản là giáo viên không có những kiến thức.
Về mặt tâm bệnh học, không có những cái công cụ.
Để mà sàng lọc phát hiện sớm được những cái em.
Mà có những cái vấn đề về tâm bệnh học nếu mà.
Ở trong trường hợp này đúng là các em đang bị rối loạn học tập.
Hay là các thầy cô giáo viên.
Bình thường mà sau khi tốt nghiệp ra trường.
Thì đâu có cái kiến thức để mà giáo dục.
Đặc biệt cho những em có những nhu cầu đặc biệt đâu.
Đấy thì cái này.
Thì cái giải pháp chịu trách nhiệm.
Thì vẫn là người đứng đầu rồi, nhưng mà cái giải pháp.
Ở đây là sẽ phải là nâng cao cái kiến thức.
Về tâm bệnh học cho các thầy cô.
Thậm chí là sẽ phải có những cái giáo viên.
Mà có kiến thức về giáo dục đặc biệt mà làm việc.
Tại một số trường để có thể phát hiện.
Và đưa ra những cái khuyến nghị cần thiết.
Cho những cái em học sinh mà ngồi nhầm lớp.
Như thế này và thậm chí là sẽ phải.
Phát huy được mạnh hơn nữa cái nhóm.
Gọi là tư vấn học đường.
Ở mỗi trường để có thể kết nối.
Với cả mạng lưới những chuyên gia hoặc là.
Những cái dịch vụ hỗ trợ giáo dục đặc biệt.
Để giúp cho các em.
Vâng. Vâng, thưa một cái sự kiện thu.
Được sự quan tâm chú ý của dư luận vừa qua đó là.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã có tân bộ trưởng.
Và mới đây thôi, khi mà vừa mới nhậm chức.
Thì tân Bộ trưởng đã có một tâm thư.
Gửi tới giáo viên toàn quốc.
Trong đó thì tân Bộ trưởng.
Có khẳng định là chúng ta cần làm vững thêm.
Niềm tin của xã hội, nhưng muốn thế thì trước hết.
Chúng ta phải tự tin vào chính mình.
Tin vào khả năng, tin vào phẩm chất nhà giáo.
Đạo đức nhà giáo mà chúng ta đang có.
Và đang tạm dựng. Vâng, những điều mà tân Bộ trưởng.
Đang gửi gắm tới chính đội ngũ giáo viên.
Đang nói lên điều gì thưa ông?
Tôi cũng là một học trò của tân Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn.
Và tôi nghĩ rằng là đây.
Là những cái thông điệp mà mang tính chất là.
Truyền cảm hứng nhất.
Chúng tôi có thể học được một cái tinh thần.
Tự nhiệm ở sau cái thông điệp.
Của bộ trưởng. Đó có nghĩa.
Rằng là gì ạ? Mỗi một cái giáo viên của chúng ta ấy.
Cần phải tự thấy rằng là.
Cái trách nhiệm của mình như thế nào.
Đối với cả cái sự nghiệp trồng người.
Và những cái mà chúng ta thấy rằng là.
Bản thân mình những cái sự việc mà xảy ra xung quanh.
Nó đều có một cái phần trách nhiệm của mình.
Thì đấy sẽ chính là cái động cơ.
Là cái hạt mầm để giúp cho.
Cái sự nghiệp giáo dục của chúng ta sẽ tốt lên.
Và bên cạnh đó.
Thì những cái giáo viên.
Cũng phải biết cách là tự tin.
Chăm sóc được cái sức khỏe tinh thần của mình.
Và cũng luôn luôn là phải tìm kiếm.
Học hỏi những cái tri thức mới.
Tại vì giáo dục ở trong cái thời điểm này.
Đang là cái giai đoạn bước ngoặt.
Và những cái người giáo viên.
Không phải chỉ là những cái người.
Mà truyền.
Kiến thức là một cái người giảng dạy.
Giống như là trước đây nữa.
Mà phải trở thành những cái nhà giáo dục.
Phải trở thành những cái nhà tâm lý.
Để có thể giúp cho con em của chúng ta.
Phát triển cả về mặt nhân cách.
Và hình thành những cái năng lực phẩm chất.
Cho công dân thế kỷ 21.
Vâng ạ, một lần nữa xin được cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thành Nam.
Đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Một lần nữa thì chúng ta sẽ nói đến.
Vụ việc học sinh lớp 6 chưa đọc thông.
Viết Thạo ở Đồng Tháp.
Tiếp tục gióng lên một cái hồi chuông cảnh tỉnh.
Về những mặt trái trong giáo dục phổ thông hiện nay.
Tuy nhiên thì hiện nay.
Chúng ta hoàn toàn có thể đặt hy vọng.
Vào cái sự đổi mới và cả sự quyết tâm.
Của cả hệ thống chính trị.
Trong đó có tân Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ngay mà khi ông vừa nhận nhiệm vụ.